Thủ tướng Chính phủ đã giao Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Khẩn trương triển khai ý kiến chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng về chủ trương thực hiện đề án.
Bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị di tích lịch sử quốc gia đặc biệt chiến trường Điện Biên Phủ đến năm 2030.
Thủ tướng Chính phủ giao cho tỉnh Điện Biên thực hiện việc lập, thẩm định và phê duyệt các dự án bảo quản.
Tu bổ, phục hồi di tích chiến trường Điện Biên Phủ theo đúng quy trình, thủ tục, thẩm quyền và quy định.
Để hoàn thành mục tiêu và nhiệm vụ của đề án.
Giai đoạn đến năm 2020, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tổ chức lập nhiệm vụ quy hoạch và quy hoạch bảo quản, tu bổ, phục hồi di tích và đề nghị thẩm định.
Trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt theo quy định.
Quần thể di tích chiến trường Điện Biên Phủ có 45 điểm di tích thành phần.
Đã được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia đặc biệt.